Trong đại lễ. Sự mất mát to lớn do dịch Covid-19 đã diễn ra trước mắt chúng ta. Phật giáo xin thành tâm chia sẻ nỗi đau này, Hòa thượng Giác Tường nói. Đứng lặng một góc trước cửa vào hội trường làm lễ, chị Ngô Mộng Ngọc, quận 8 không cầm được nước mắt khi nhắc đến người mẹ quá cố của mình.
Chị nghe bên chùa có làm lễ kỳ siêu, chị vui lắm. Nãy giờ chị rất xúc động, chị biết ơn quý thầy, các cơ quan chức năng đã tổ chức buổi lễ như thế này.
Mẹ chỉ mất trong dịch Covid-19, chị đau lắm. Đưa mẹ vô bệnh viện rồi không thấy mặt mẹ nữa. Đến khi mẹ mất rồi thì chỉ còn lại hũ tro cốt mang về. Chị Ngọc bật khóc.
Giống như những gia đình có người mất.
Vì Covid-19, bản thân chị Ngọc không được tổ chức tang lễ cho mẹ. Việc các thầy tổ chức lễ kỳ siêu đã phần nào xoa dịu nỗi đau cho những người ở lại.
Chị chỉ mong mẹ mình được về với cõi Phật, mong những gia đình có người mất vì Covid-19 có thêm sự chia sẻ.
Nãy tụng kinh mà chị không cầm được nước mắt, ngày mai diễn ra buổi lễ tưởng niệm, chị cũng muốn buổi lễ được trang nghiêm, chị Ngọc tâm sự.
Anh Nguyễn Kỳ Nguyên, ngụ quận Bình Thạnh, tp Hcm xúc động chia sẻ gia đình có bốn người.
Tất cả đều mắc Covid-19. Tuy nhiên, bà ngoại anh lớn tuổi và có bệnh nền là bệnh tiểu đường nên không qua khỏi vào cuối tháng 9.
Ngoại mất vì Covid-19, đó là nỗi đau lớn mà bản thân tôi và người thân đã và đang hứng chịu.
Tôi thành kính cầu siêu cho ngoại và tất cả những nạn nhân của dịch bệnh.
Anh Nguyễn Kỳ Nguyên chia sẻ, mình rất xúc động khi đến tận nơi để nghe lời đọc kinh của các thầy.
Ban đầu thì gia đình của mình cũng rất đau buồn, nhưng sau đó cũng nguôi ngoai.
Qua sự mất mát quá lớn này thì bản thân mình quý trọng sức khỏe hơn trước và mong muốn mọi người cũng sẽ như vậy.
Gia đình tôi không ai mất vì Covid-19, tuy nhiên tôi rất đau lòng khi thấy những người quen, hàng xóm của mình qua đời vì dịch.
Tôi mong anh linh của họ sớm được siêu thoát, chị Huỳnh Thị Kim Quyên, ngụ quận 7, thành phố Hồ Chí Minh nói.
Trong khi đó, cô Nguyễn Thị Tuyết Hằng, ngụ quận 4, bày tỏ sự biết ơn khi được tham gia đại lễ kỳ siêu cho những người đã mất trong đại dịch Covid-19.
Ngày mẹ cô Hằng mất.
Dù chỉ cách nhau hai con hẻm trên đường Đoàn Văn Bơ, nhưng cô không thể nào đến gặp mẹ lần cuối.
Sắp tới là tròn 100 ngày của mẹ, việc được tổ chức đại lễ kỳ siêu và lễ tưởng niệm những người không may qua đời trong dịch bệnh khiến cô Hằng xúc động.
An ủi một phần nào trước sự mất mát quá lớn của bản thân.
Thời gian vừa qua, tất cả mọi người đều thấy cảnh người ra đi vì Covid-19, nỗi mất mát là quá lớn.
Cô chỉ mong những hương linh những người đã mất được an lành, cô Hằng nói.
Chị Trần Thị.
Diễm Trang, ngụ quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, hiện là tiếp viên hàng không và cũng là một Phật tử.
Đến Việt Nam Quốc tự với mong muốn cầu siêu cho những người có người thân mất vì Covid-19.
Mong cho đất nước này, thành phố này, mặt đất chúng ta sinh sống ngày càng hạnh phúc, an lành hơn.
Mọi người đều sống trong bình yên.
Hôm nay mình mang đến tình yêu thương, tiếp thêm năng lượng tích cực hơn cho mọi người trong đại dịch Covid-19.
Chị tâm sự.
Tham gia lễ kỳ siêu có Hòa thượng Thích Trí Quảng, đệ nhất Phó Pháp.
Chủ kiêm giám luật Hội đồng chứng minh Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tp Hcm.
Trưởng ban tổ chức cùng nhiều hòa thượng, tăng ni Phật tử.
Lãnh đạo thành phố và đại diện một số gia đình có người thân mất do Covid-19.
Trước đại lễ, các Phật tử từ địa phương trong cả nước thực hiện việc gửi họ tên người thân đã qua đời do dịch Covid-19.
Đến Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tp Hcm để chuẩn bị cho việc cầu siêu.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam tp hcm cho biết.
Chỉ trong 2 ngày, có hàng ngàn người gửi họ tên thân nhân mất vì Covid-19.
Để cầu nguyện trong đại lễ kỳ siêu tại Việt Nam Quốc tự.
Danh sách được hiển thị trên màn hình trong nội dung nghi lễ tâm linh truyền thống.
Theo Hòa thượng Thích Lệ Trang, Phó ban trị sự kiêm trưởng ban nghi lễ Phật giáo thành phố.
Đại lễ kỳ siêu không có giới hạn mà hướng đến tất cả những người đã qua đời vì đại dịch COVID-19.
Buổi lễ được diễn ra trang trọng trong 2 giờ.
Buổi lễ có hai phần chính, gồm nghi lễ đại chúng với sự tham gia của Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam tp Hcm, đại diện các quận, huyện cùng lãnh đạo tp Hcm.
Phần hai là nghi lễ truyền thống, tâm linh do chư tăng thực hiện với thời tụng Kinh Di Đà.
Cúng cơm cho các hương linh tử vong trong đại dịch COVID-19.
Giờ đại lễ kỳ siêu cho nạn nhân Covid-19 mới bắt đầu, nhưng từ sáng sớm.
Các chư tôn đức tăng, Phật tử đã có mặt, sửa soạn y phục và kinh kệ để chuẩn bị cho buổi lễ.
Hội trường với sức chứa khoảng 1.000 người nhưng nay được hạn chế.
Các hàng ghế được xếp giãn cách để bảo đảm phòng chống dịch.
Các tăng ni mang kiền trì và trầm hương cung thỉnh Đại Tăng Quang Lâm lễ đài, cử hành đại lễ.
Sau phút mặc niệm, chư tôn giáo phẩm cùng đại diện lãnh đạo thành phố lên trước án thờ.
Làm nghi lễ niệm hương cầu siêu tưởng niệm trước Đức Phật Thích Ca Mâu Ni.
Khu gian chính thờ Phật và các Bồ Tát được bài trí giản dị trang trọng.
Các sư thầy thực hiện nghi lễ niệm hương, cầu siêu trong 10 phút.
Những Phật tử không tham gia được buổi lễ có thể theo dõi và cầu nguyện trực tiếp.
Dưới hội trường, thầy Thích Thông Đức, trụ trì chùa Phú Hòa, quận Tân Bình, thành kính thực hiện nghi lễ.
Đại dịch đã để lại nhiều đau thương, mất mát lớn lao.
Theo quan niệm Phật giáo, tử vong trong hoàn cảnh dịch bệnh như vừa qua là cái chết không bình thường.
Được gọi là hoạnh tử.
Do vậy rất cần tới sự trợ duyên của mọi người về mặt tinh thần.
Ông nói, sau nghi lễ đại chúng, mọi người cùng đọc kinh Di Đà để cầu siêu trong vòng 45 phút.
Sau đó diễn ra lễ cúng tiễn linh để mời cơm cho các vong hồn.
Do thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn chịu ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Ban chỉ đạo tổ chức đại lễ hạn chế số lượng người tham gia trực tiếp tại chùa Việt Nam Quốc tự.
Thay vào đó, các vị chức sắc, Phật tử, người dân có thể thực hiện việc cầu siêu.
Tại các cơ sở tự viện, tại nhà theo hình thức online.
Trước khi vào đại lễ, người tham gia được test nhanh COVID-19.
Theo ghi nhận, sáng nay ban tổ chức không ghi nhận được trường hợp nào dương tính với SARS-CoV-2.
Thưa quý vị, những mất mát mà đại dịch để lại là quá lớn.
Hy vọng rằng những nạn nhân tử vong do Covid-19 sẽ được yên nghỉ.
Và nỗi đau của người thân ở lại sẽ vơi đi phần nào sau đại lễ kỳ siêu lần này.
Hiện tại thì dịch COVID-19 tại Việt Nam vẫn đang có những diễn biến khó lường.
Hơn lúc nào hết, việc bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện nghiêm túc.
K là vô cùng cần thiết.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi đến cuối video.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.